Ngày 17 tháng 11, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Hầu A Lềnh, Phó Chủ tịch Tổng Thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đoàn công tác.
Đã đến chung vui ngày hội đại đoàn kết với bà con khu vực biên giới xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Nói chuyện với người dân nơi đây, đồng chí Nguyễn Văn Nên mong muốn bà con tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết.
Vượt qua khó khăn, xây dựng thôn bản ngày càng giàu mạnh.
Cùng nhau đoàn kết xây dựng biên giới ngày càng giàu đẹp, đồng bào các dân tộc cùng với bộ đội biên phòng.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Tại đồn biên phòng A Mú Xung, đồng chí Nguyễn Văn Nên biểu dương những thành tích mà đồn biên phòng đã đạt được trong những năm qua.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng A Mú Xung luôn giữ quan hệ mật thiết với nhân dân.
Làm tốt hơn nữa công tác đối ngoại biên phòng, ngoại giao nhân dân, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân phát triển kinh tế.
Phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền địa phương, chăm lo cho đời sống của đồng bào các dân tộc trên biên giới.